Thưa quý vị và các bạn, thấm nhuần tư tưởng của Chủ tịch Hồ Chí Minh về trọng dân, gần dân.
Lực lượng công an nhân dân thường xuyên bám địa bàn, nắm cơ sở, hết lòng tận tụy vì dân.
Thực hiện tốt vai trò nòng cốt trong giữ vững an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội.
Đóng góp quan trọng vào việc hoàn thành các mục tiêu, nhiệm vụ phát triển kinh tế, xã hội.
Đối ngoại của đất nước, bảo vệ cuộc sống bình yên của nhân dân.
Xã biên giới Phiêng Pằn, huyện Mai Sơn, tỉnh Sơn La, để giúp bà con đăng ký tài khoản định danh điện tử mức độ 2.
Lực lượng công an xã đã cùng với hội phụ nữ, đoàn thanh niên vượt qua những con đường đất trơn trượt để xuống từng thôn, bản giúp dân. Chưa bao giờ mà trong một thời gian rất ngắn ta đưa lực lượng công an chuyên nghiệp.

vì cuộc sống bình yên của nhân dân